các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngày càng thu hẹp do tốc độ đô thị hóa ngày càng tăng cao.
Điều kiện thời tiết, khí hậu ngày càng khắc nghiệt, sức cạnh tranh của thị trường lớn khi hội nhập.
Và nhu cầu về tiêu thụ nông sản an toàn của người tiêu dùng lớn là những yêu cầu đòi hỏi.
Cần phải đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao trong phát triển nông nghiệp.
Tại huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội, thực tế, việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Trên địa bàn huyện đã góp phần nâng cao năng suất cũng như chất lượng cây trồng, vật nuôi.
Giúp người nông dân dần thay đổi thói quen, tập quán canh tác và đem lại hiệu quả cao.
Trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Trên địa bàn huyện để muốn phát triển công nghệ cao thì trước hết là chúng tôi cũng tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Là tập huấn trong cái công tác để đều nông dân đều nắm được về cái phát triển công nghệ cao.
Thứ hai nữa là trong công tác tuyên truyền, tuyên truyền để vận động nông dân.
Đặc biệt là tuyên truyền để các doanh nghiệp họ vào, họ đầu tư đất.
Sau đó thì họ sẽ triển khai để phát triển công nghệ cao.
Không những thế, ở huyện thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho huyện có các cơ chế.
Để hỗ trợ cho các đơn vị họ làm công nghệ cao.
Để ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp thì yêu cầu thiết yếu.
Đó là phải có quỹ đất để áp dụng công nghệ.
Do đó, từ nhiều năm nay, huyện Phúc Thọ đã đẩy mạnh thực hiện công tác dồn điền, đổi thửa.
Nhằm tạo ra các cánh đồng lớn phục vụ cho sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Sau dồn điền đổi thửa, trên địa bàn huyện đã hình thành những vùng chuyên canh chăn nuôi tập trung.
Rau an toàn, trồng lúa chất lượng cao.
Đặc biệt, có thể kể tới đó là trồng cây hoa ly cho thu nhập lên tới hàng tỷ đồng một hectare một vụ.
Trồng hoa là cái thu nhập rất là lớn.
Đối với cái thu nhập hoa với cả cây lúa chúng ta đang cấy.
Nếu cho so sánh thì khoảng nó gấp khoảng 2-30 lần.
Thế cho nên là.
Chúng tôi cũng đang tích cực tuyên truyền để vận động bà con phát triển.
Đặc biệt là cây hoa để nâng cao cái đời sống cho nhân dân.
Địa phương thì cũng chỉ tạo cái cơ chế, đặc biệt là cái dồn đổi thửa.
Những cái nhà có nhu cầu để dồn điền về một nơi.
Chúng tôi cũng vận động nhân dân để tạo điều kiện cho những hộ trồng hoa này.
Để có một cái khu vực để tốt nhất để thuận tiện cho việc trồng hoa.
Đây là mô hình trồng hoa ly công nghệ cao trên diện tích 2 hectare.
Của gia đình ông Đỗ Huy.
Nghĩa tại thôn Táo, xã Tam Thuấn, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Là một trong năm hộ gia đình đầu tiên triển khai mô hình trồng hoa ly.
Bắt đầu từ năm 2012, được sự giúp đỡ về kỹ thuật của Trung tâm Khuyến nông Hà Nội.
Gia đình ông đã mạnh dạn đầu tư các trang thiết bị phục vụ cho công tác trồng giống hoa khó tính này.
Như giống nhập ngoại, kho tủ lạnh lên tới hàng tỷ đồng.
Có thể nói, hoa ly là giống hoa yêu cầu mức đầu tư lớn.
Nhưng bên cạnh đó cũng cho lợi nhuận rất cao.
Do đó, nhờ áp dụng công nghệ cao trong sản xuất đã giúp gia đình ông nâng cao được năng suất hoa.
Cũng như đem lại thu nhập cho gia đình ông lên tới hàng tỷ đồng.
Và tạo công ăn việc làm cho nhiều người dân trên địa bàn xã. Nói chung là cái hoa để kinh tế thu nhập cho gia đình thì nó sẽ phát triển hơn các cái loại giống khác. Ví dụ như là ngày xưa thì cái vùng đất này là chuyên để trồng lúa. Bây giờ thì lúa với ngô khoai sắn.
Thì bây giờ cách đây được 7, 8, 10 năm trở lại đây thì phát triển trồng các loại hoa.
Và thu nhập của các loại hoa thì nó cao hơn nhiều so với trồng các loại màu thông thường khác.
Như cái hoa ly này thì mình phải chuẩn bị đất rất là tốt, chuẩn bị rất là kỹ càng.
Sau khi chuẩn bị đất xong thì phải là dùng đất sạch ủ ải.
Xong thì bắt đầu người ta tiến hành nuôi củ trong kho.
Mang ra trồng và chăm sóc.
Hiện bây giờ gia đình có khoảng 15 công nhân.
Thì lương tháng bình quân khoảng 5 triệu đồng một người.
Bên cạnh việc quy hoạch, hỗ trợ người nông dân trong việc áp dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Huyện Phúc Thọ còn tích cực mời gọi các doanh nghiệp đầu tư phát triển các mô hình.
Vùng sản xuất chuyên canh áp dụng công nghệ cao.
Trên thực tế, đã có nhiều doanh nghiệp đã tìm về Phúc Thọ để đầu tư sản xuất nông nghiệp.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Cầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vinagap.
Và đặc biệt, gần đây nhất là công ty trách nhiệm hữu hạn Ba Huân.
Đã đầu tư xây dựng nhà máy xử lý và chế biến trứng gia cầm công nghệ cao tại thị trấn Phúc Thọ.
Và đây cũng là nhà máy xử lý trứng gia cầm công nghệ cao đầu tiên tại Hà Nội.
Xây dựng nhà máy xử lý trứng gia cầm công nghệ cao tại huyện Phúc Thọ.
Chúng tôi đưa ra mấy vấn đề về hiệu quả.
Thứ nhất là chúng tôi tạo công ăn việc làm.
Được cho hàng trăm người lao động ngay tại địa phương.
Thứ hai nữa là chúng tôi liên kết để mà hợp tác đầu tư cùng với bà con nông dân.
Xây dựng những cái vùng chăn nuôi an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và đưa quả trứng đó về để tiêu thụ.
Thứ ba nữa, vấn đề quan trọng hơn cả.
Đó là vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm trong ngành trứng gia cầm và ngành thực phẩm.
Thì đây là vấn đề mà chúng tôi đã.
Nhiều năm qua đã xây dựng một cái chuỗi từ trang trại đến bàn ăn thành công tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và với cái quyết tâm đẩy mạnh về cái thương hiệu.
Về cái vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm và chúng tôi đã ra đây.
Chúng tôi xây dựng và tạo một cái chuỗi ngay tại Hà Nội.
Nằm trên diện tích 2 hectare với tổng số vốn đầu tư trên 100 tỷ đồng.
Mỗi giờ, nhà máy có thể xử lý 65 quả trứng.
Toàn bộ dây chuyền thiết bị xử lý trứng của nhà máy là tự động hóa 100% của Hà Lan.
Quy trình xử lý trứng phải trải qua công đoạn như rửa trứng, sấy khô, chiếu tia UV diệt khuẩn.
Soi tìm trứng hỏng, bao một lớp dầu bảo vệ giúp ngăn ngừa sự xâm nhập của vi khuẩn từ bên ngoài vào trong trứng.
Đồng thời in nhãn hiệu và ký hiệu để truy xuất nguồn gốc từng quả trứng, cân trọng lượng và đóng hộp thành phẩm.
Tất cả hệ thống cân được điều khiển bằng một hệ thống máy vi tính.
Hệ thống máy vi tính này được lập trình và sau đó quả trứng sẽ theo cái lập trình đó để mà ra từng len 1, lên 1, lên 2, lên 3, lên 4 cho đến lên 12.
Trước khi quả trứng được đưa ra len thì lại còn được in luôn cả logo cũng như là các mã số để truy xuất lô hàng.
Nhà máy đi vào hoạt động đã thu mua một lượng lớn trứng gia cầm trên địa bàn Hà Nội và các địa phương lân cận.
Điều này góp phần mở rộng đầu ra cho các hộ chăn nuôi.
và thúc đẩy phòng truyền thống của nhà máy
Xuất nông nghiệp sạch, đồng thời cung cấp một nguồn trứng gia cầm an toàn cho người tiêu dùng thủ đô.
Không những vậy, nhà máy còn tạo công ăn việc làm với mức thu nhập ổn định cho hàng chục người lao động tại địa phương.
Từ khi mà công ty hoạt động ở đây thì đời sống của khi mà mình vào làm việc ấy thì đời sống của cá nhân mình cũng như gia đình mình được cải thiện rất là nhiều.
Tại vì cái mức lương trung bình của bên mình nhận được là tầm từ 5 triệu thì cái đấy đã đủ để cho mình.
Chi tiêu hoạt động sinh hoạt trong gia đình.
Và ngoài cái thời gian làm việc ở đây thì mình có thời gian chăm sóc cho gia đình nhiều hơn so với lại cái công ty cũ mà mình làm.
Trong bối cảnh an toàn thực phẩm ngày càng được người tiêu dùng quan tâm thì áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất rau như nhà màng.
nhà lưới đã góp phần mở rộng đầu ra cho các hội chăn nuôi và thúc đẩy phòng truyền thống của nhà máy
Chất lượng của các loại rau củ.
Đây là mô hình trồng rau theo phương pháp hữu cơ trên diện tích 6.000 m hai của gia đình chị Nguyễn Thị Kim Liên.
Tại cụm 5, xã Vân Phúc, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Không phải là người công tác trong ngành nông nghiệp, tuy nhiên nhận thức được tầm quan trọng của thực phẩm an toàn trong mỗi bữa ăn hàng ngày.
Mất hơn một năm để cải tạo đất, nghiên cứu, tìm tòi và học hỏi ở các mô hình nông nghiệp sạch khác.
Đến nay, mô hình gia đình chị đã dần đem lại những hiệu quả nhất định.
Bằng chứng là hàng ngày các đơn hàng đến với chị ngày một tăng dần.
Dù mới chỉ là những khách hàng thân quen tự giới thiệu cho nhau mua để bảo đảm cho bữa ăn hàng ngày.
Nhưng điều đó cũng hứa hẹn sự thành công của mô hình trồng rau hữu cơ của chị Liên trong tương lai. Cái đơn đặt hàng của những người thân quen, sau khi người thân họ sử dụng rau họ ngon thì họ lại giới thiệu đến hộ dân khác. Thế là hiện tại bây giờ mình toàn bán trực tiếp cho người dân ở các tòa chung cư cao cấp thôi.
Cái nguồn của mình chính là ở đấy, xong họ cứ lan rộng lên, thế là càng ngày cái lượng khách hàng của mình nó càng nhiều.
Nguyện vọng là với cái phát triển cái mô hình nhà màng nhà lưới đều là sản xuất cây rau an toàn.
Thì gia đình bà Liên cũng có thuê là với diện tích là cũng khá lớn, khoảng 30 sào.
Tại là khu tăng sản để hiện nay bà làm cái mô hình nhà màng nhà lưới và cùng với mô hình hoa cây cảnh.
Thì nói chung là chúng tôi là xem kiểm tra, nói chung là cái năm 2000.
Thì trước hết là cơ bản là cái rau nhà bà là cái đạt vẫn là cơ bản là tốt.
Mô hình trồng rau theo phương pháp hữu cơ của chị Liên không những góp phần đưa ra thị trường những sản phẩm rau an toàn.
Phát triển đời sống kinh tế cho gia đình chị mà còn góp phần tạo công ăn việc làm cho bốn người lao động địa phương.
Nhất là những người đã qua độ tuổi lao động.
Bên cạnh đó, mô hình còn góp phần thay đổi thói quen, nhận thức của người nông dân trong sản xuất nông nghiệp.
Trước kia thì tôi đi làm mà nó bấp bênh.
Miễn là cũng có hôm nào đi làm cho người ta thì làm, còn không hôm nào làm thì làm của gia đình.
Và làm ở đây thì thời gian giờ giấc thì nó ổn định.
Nó không phải là quá giờ mà không phải là đi sớm.
Và về cái kinh tế và lương tháng các cháu nó giả thì bình quân là tháng 4,5 triệu một tháng.
Cho nên là chúng tôi làm ở đây thì là cái kinh tế gia đình nó đều đặn vững chắc hơn.
Ở nhà ấy thì là chúng tôi trồng bằng phương pháp của gia đình.
Thế nhưng mà ra đến đây thì là rau sạch là ở đây là các bạn ấy làm ăn thì nói chung là đều tất cả về theo về cái mô hình rau sạch này.
Là các phân thì bỏ phân hữu cơ, nói như thế.
Chứ không có trồng, không có bỏ phân theo của mọi ngày chúng tôi ở nhà.
Nói chung là cái cách làm ở đây nó khác mấy ở nhà, nó an toàn hơn.
Chúng tôi về đến nhà đây là cũng áp dụng và cũng nói chung là.
Xung quanh xóm, hàng xóm này đều tất cả để làm như ở mô hình rau sạch cái này.
Xác định rõ tiềm năng và thế mạnh của địa phương, ngành nông nghiệp và nhiều doanh nghiệp.
Nhà nông tỉnh Lâm Đồng đã tiếp cận với nông nghiệp công nghệ cao.
Tư duy đột phá trong sản xuất nông nghiệp đã tạo nên diện mạo mới cho vùng đất này.
chỉ tính đến nông nghiệp nhà nông tỉnh lâm đồng đã tiếp cận với nông nghiệp công nghệ cao

Đã có sự phát triển vượt bậc về năng suất, thu nhập và chất lượng sản phẩm.
Trở thành điểm sáng về sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trong cả nước.
Làng hoa Thái Phiên có hơn 1.000 hộ tham gia sản xuất trên diện tích 320 hectare nhà kính.
Với kỹ thuật canh tác hiện đại, hàng năm cung cấp cho thị trường hơn 250 triệu cành hoa li li.
Hoa cúc và cát tường. Thu nhập bình quân của mỗi nông hộ đạt khoảng 400 triệu đồng mỗi năm.
Nó so với các cây khác nó có thu nhập cao hơn.
Ví dụ trong một sào mình trồng, nếu như mà mình không làm giàn, mình làm cây lá ghim.
Gọi là cây la ghim thì so với cái cúc này thì cây cúc này phải gấp 3 4 lần cây la ghim.
Cái hoa cúc này thì nó phụ thuộc vào ánh sáng.
Có nghĩa là mình phải chống điện.
Bắt đầu mình trồng.
Cũng có nhà thì sau khi trồng 1-2 ngày.
Đến 2 ngày thì họ mới chong điện sáng này lên.
Điện có nghĩa là từ khi giống.
Bắt đầu từ cây giống đến lúc được 45 ngày.
Mình lấy cái mức là đó.
Từ khi trồng giống đem ra vị, cắt cắm ra vị.
Và trồng ra đất thì 45 ngày.
Từ khi trồng ra đất đến khi ngắt điện là 45 ngày.
Là phải liên tục.
Còn sau đó thì mình.
Ngắt hết hoàn toàn.
Nghỉ cho tới khi thu hoạch.
Không có trồng lên nữa.
Tôi lấy ở khắp các cái vùng ở Đà Lạt.
Ở các cái làng hoa.
Đặc biệt là hoa hồng.
Thì lấy ở Lạc Dương cũng như ở Vạn Thành.
Ở vùng như Dagit hay là.
Ở các cái vùng.
Xung quanh Đà Lạt cũng có nữa.
Sản phẩm của chúng tôi thì cung cấp đến.
Khoảng 20 tỉnh thành trong cả nước.
Và đặc biệt là những cái thành phố.
Như Sài Gòn, Hà Nội.
Hay là Huế, Đà Nẵng.
Và ngoài ra thì chúng tôi có xuất khẩu.
Đến một số nước như.
Và Hàn Quốc.
Những kết quả của chương trình nông nghiệp công nghệ cao.
Tại Lâm Đồng đã làm thay đổi.
Tư duy sản xuất của nhà nông nơi đây.
Có thể nói, hoa mang thương hiệu.
Hoa Đà Lạt đã và đang chinh phục.
Thị trường hoa cao cấp trong nước.
Và quốc tế.

xin chào và hẹn gặp lại